Hiện đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam về hành vi giết người.
Cái buổi tối hôm xảy ra vụ việc thật sự là cú sốc kinh hoàng đối với bà Minh.
Tối 26 tháng 7 năm 2021, sau khi đi làm về, Nguyễn Văn Long cảm thấy rất khó chịu khi nhìn thấy ông Võ Văn Thiệu đang ngồi chơi ở nhà mình.
Sẵn có hiềm khích với ông Thiệu từ trước, lại có men rượu trong người.
Long đã lấy cưa máy nổ tấn công ông Thiệu.
Quá bất ngờ, ông Thiệu dùng tay đưa lên đỡ thì bị cưa cắt trúng tay gây thương tích.
Rất may ông đã được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Thì cô ngồi, tôi ngồi đây tôi dòm thấy nó về cái nó xỉn xỉn xỉn nó ngó qua nó lẹ rồi. Cái nó về nhà xong rồi cô thấy gì cô thấy xỉn xỉn là cô quản lắm, à, bất cứ xỉn cô quản. Mát mũi không thấy, lưu bộ không thấy, đồ tái ra đây cái rầm. Rồi là tôi sang tôi không biết gì luôn á. Khi mà công an thị trấn xuống địa bàn hiện trường vụ án thì được biết đối tượng Long đã bỏ trốn, cùng người yêu đã bỏ trốn.
Công an thị trấn đã tung tất cả lực lượng là tìm hết các cái nơi mà đối tượng Long đã có thể đến tới.
Như là nơi làm việc cũng như các nơi có người quen người thân, tuy nhiên không tìm được.
Thì qua cái vận động thuyết phục.
đối tượng long đã tìm được đối tượng long đối tượng long đã tìm được đối tượng long
Thì được biết là đối tượng Long đang cùng người yêu đang trên cái đường quay cái về Bình Định. Mà.
Trước đây mà đối tượng Đông đã từng sinh sống và làm việc.
Thì chúng tôi đã vận động thuyết phục và cũng như là có những cái tác động về tâm lý.
Đối với đối tượng Long, rằng nạn nhân chỉ bị cái thương tích nhẹ, không ảnh hưởng tới tính mạng.
Thì quay về để hưởng được sự khoan hồng của pháp luật.
Bà Minh có hai người con trai, Long là con thứ hai trong nhà.
Chồng mất sớm, mình bà phải tần tảo đi làm thuê làm mướn để nuôi các con khôn lớn.
Khi con gây ra chuyện, bà lại một mình cáng đáng thu gom những đồng tiền lẻ kiếm được.
Từ công việc phụ bán ở quán hàng gần nhà để lo tiền chạy chữa cho nạn nhân.
Nạn nhân trong vụ án, ông Võ Văn Thiệu, là người ở khu phố 4 thị trấn Tân Nghĩa.
Ông Thiệu cũng có hoàn cảnh riêng khá đặc biệt.
Ông sống một mình bằng nghề lái xe thuê.
Đồng cảm với sự quá bụa của bà Minh nên hàng ngày vẫn thường qua lại thăm nom nhau lúc tuổi già.
May mắn thoát khỏi cơn nguy kịch.
Nhưng giám định tỷ lệ thương tật của ông Thiệu là hơn 30%.
Trước khi vụ việc xảy ra, ông Thiệu cũng rất nhiều lần giáp mặt Long ở nhà bà Minh.
Quan hệ chú cháu khá tốt.
Trong suy nghĩ của ông, hai người chưa hề có điều qua tiếng lại, nặng lời.
Nên bản thân ông cảm thấy rất khó lý giải.
Vì sao Long lại có hành vi như vậy? Chú cũng tiếp xúc nhiều. Thì đi ra đi vô gặp mặt nhau rồi cũng hỏi, cũng cười rồi này kia thôi. Long này thấy cũng tính nó cũng tội lắm, bình thường chứ đâu có gì đâu.
Đi nhậu ở đâu về chắc cũng xỉn rồi sao á. Nguyên nhân vì sao Nguyễn Văn Long lại gây ra sự việc trên?
Có lẽ chỉ có chính bản thân đối tượng Long mới trả lời được.
Long tuy nhà ở Bình Thuận, nhưng năm 2018 lại vào Phú Yên, Bình Định làm ăn sinh sống.
Long gặp và sống chung với chị Nguyễn Thị Vân, một người phụ nữ cũng có cuộc sống riêng nhiều trắc trở.
Cuộc sống ở Phú Yên khó khăn vất vả.
Làm thuê chỉ kiếm đủ ngày hai bữa ăn.
Khi mẹ động viên về Bình Thuận làm ăn, giữa năm 2021, Long đưa Vân trở lại Hàm Tân.
Tuy nhiên hai vợ chồng tay trắng, cuộc sống ở Hàm Tân cũng không hề dễ dàng.
Long với mẹ có những xích mích về chuyện tiền nong, phân chia tài sản.
Từ đây, ngọn lửa của sự nhỏ nhen ích kỷ trong Long bắt đầu bùng phát.
Nhất là khi Long chứng kiến cảnh ông Thiệu ra vào ngôi nhà của mình.
Dù bản thân Long biết ông Thiệu là một người tốt.
Về một thời gian đâu cũng được 2 tháng vậy.
Thì hai vợ chồng cũng không có việc gì làm, không có tiền tiêu, nó cũng buồn ở trong người.
Em nghĩ là đã thiếu tình cảm của cha rồi.
Giờ mới về thì sự có mặt cũng thiểu giống một người thứ ba.
Chia rẽ tình cảm mẹ con.
Chứ ngoài ra em với ông Thiệu thì hồi giờ cũng chưa có nói qua nói lại là qua tiếng nhỏ gì á.
Thì Thiệu thì ông sống cũng rất là tội.
Chứ không phải là không.
Nhưng mà mình ý cứ nghĩ như vậy.
Rồi sinh ra nó có một cái ác cảm.
Rồi đi làm về rồi cũng có uống rượu với anh em.
Về nghe tiếng cười nói ngoài đó mình thì rất là buồn bực, bức xúc.
Về ngang ăn cơm ngồi nhậu ở ngoài đó.
Cười giỡn rất là vui vẻ.
Tự nhiên trong lòng mình thấy mình bị mất mát một cái gì đó.
Sẵn có rượu nữa thì lúc đó là chỉ muốn dọa thôi.
Chỉ muốn dọa là để cho ông Thiệu là ông khỏi xuống nữa. Đó.
Rồi từ từ dần dần là tình cảm mẹ con cũng gắn kết lại.
Nhắc đến lỗi lầm, giọt nước mắt đã rơi trên gương mặt của gã đàn ông sương gió.
Sự ích kỷ trong phút giây đã giết chết bản tính lương thiện trong một con người với một cái giá rất đắt.
để rồi những tháng ngày trong trại giam là những chuỗi ngày ân hận khôn nguôi

ba mất từ nhỏ mẹ khó nhọc một đời còn chưa hết bây giờ lại phải rơi nước mắt vì những lỗi lầm của con
lòng cũng luôn muốn vuôn đắp để có một cuộc sống êm ấm muốn được chăm lo đầy đủ cho cuộc sống của vợ